Chính quyền thành phố Jerusalem vừa khôi phục lại các kế hoạch xây 500 nhà ở mới tại khu định cư Do Thái Ramat Shlomo ở Đông Jerusalem đã bị hoãn từ năm 2014 do bị cộng đồng quốc tế chỉ trích.
Theo tổ chức phi chính phủ Al Anim, Ủy ban Quy hoạch và Xây dựng thành phố đã đưa ra quyết định thúc đẩy các kế hoạch xây 500 nhà ở mới tại khu định cư Do Thái Ramat, Đông Jerusalem và sẽ được mở rộng về phía đông bắc.
Tổ chức Al-Anim nêu rõ, kế hoạch này dự kiến sẽ tiếp tục lấn vào khu vực Beit Hania của người Palestine, trong khi nối với khu định cư Do Thái Ramot được mở rộng về phía Tây.
Israel đã sáp nhập Đông Jerusalem từ cuộc chiến năm một nghìn chín trăm.
Cộng đồng quốc tế không công nhận động thái này và coi bờ Tây và Đông Jerusalem là các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng.
Vì vậy, tất cả các khu định cư Do Thái xây dựng trên các vùng đất chiếm đóng này là bất hợp pháp.
Trong khi đó, phía Palestine muốn Đông Jerusalem là thủ đô của nhà.
Nước Palestine trong tương lai được thành lập ở bờ Tây và dải Gaza.
Hiện có hơn 200.000 người Israel đang sinh sống tại những cộng đồng ở Đông Jerusalem.